Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận ở tổ về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019 và quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười tám.
Chiều nay, Quốc hội cho ý kiến về dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi, những quy định của dự thảo về tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Tiếp tục nhận được nhiều ý kiến góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu đánh giá năm 2018 là năm đạt được nhiều kết quả tích cực, kinh tế vĩ mô được duy trì ổn định, tăng trưởng kinh tế đạt 7,08% là mức cao nhất trong 11 năm gần đây.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục có chuyển biến, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị cần phân tích rõ hơn nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Đạt được năm hai nghìn.
Một số đại biểu cho rằng tình hình thu chi ngân sách nhà nước có chuyển biến tích cực nhưng còn thiếu tính bền vững.
Việc tăng thu phụ thuộc nhiều vào các nguồn thu ngắn hạn. Các bộ ngành có nhiều nỗ lực rà soát, loại bỏ thủ tục.
Điều kiện kinh doanh bất hợp lý, cải cách môi trường kinh doanh nhưng còn chậm, chưa thực chất.
Nhiều đại biểu nhấn mạnh, hoạt động thi kiểm tra đánh giá chất lượng giáo dục còn hạn chế.
Đặc biệt là công tác tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia để xảy ra vi phạm nghiêm trọng trong khâu chấm thi.
Tỉnh Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình. Các vụ án tàng trữ, vận chuyển, buôn bán ma túy với số lượng lớn diễn biến phức tạp.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị một số giải pháp nhằm thực hiện hiệu quả kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Theo đó, các bộ ngành cần giảm bớt thủ tục hành chính một cách thực chất, mạnh mẽ hơn.
Xử lý nghiêm các sai phạm trong tất cả các lĩnh vực, nhất là lĩnh vực đầu tư, xây dựng và giao thông.
Tiếp tục xử lý nghiêm các sai phạm trong công tác tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Tập trung chỉ đạo và tổ chức tốt kỳ thi trung học phổ thông và đại học năm 2015.
Ngoài ra xử lý nghiêm các trường hợp lái xe sử dụng rượu, bia, ma túy khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Buổi chiều cho ý kiến về dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Những quy định của dự thảo về tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Tiếp tục nhận được nhiều ý kiến góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Đa số ý kiến tán thành việc dự thảo luật bổ sung quy định cho phép trại giam.
Phối hợp với doanh nghiệp, tổ chức và cá nhân để tổ chức cho phạm nhân lao động.
Và có thể tổ chức khu sản xuất, điểm lao động ngoài trại giam.
Đồng thời cần quy định chặt chẽ các điều kiện để đưa phạm nhân ra lao động ngoài trại giam.
Cũng tại hội trường, các nội dung chủ yếu được thảo luận liên quan đến dự thảo luật.
Về thi hành án hình sự đối với pháp nhân thương mại.
Về nhiệm vụ quyền hạn, cơ cấu tổ chức của trại giam, về quyền nghĩa vụ của phạm nhân.